Để phát triển nông nghiệp hàng hóa, việc liên kết giữa người nông dân và doanh nghiệp tiêu thụ sản phẩm là rất cần thiết để phát triển nền nông nghiệp bền vững.
Tuy nhiên, thực tế những năm gần đây cho thấy một số mô hình liên kết vẫn còn lỏng lẻo, không có chế tài khiến cho người nông dân lao đao. Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Bắc Kạn.
Năm 2018, công ty cổ phần nông sản Bắc Kạn phối hợp với Hội Nông dân tỉnh Bắc Kạn triển khai trồng 50 hectare cây nghệ vàng tại huyện Bắc Nẵm.
Doanh nghiệp này đã cam kết thu mua toàn bộ củ nghệ của người dân với giá thấp nhất 5.000 đồng một kg. Nhưng đến nay vẫn còn hàng chục hecta chưa thu hoạch.
Người dân phải bán nhỏ lẻ cho tư thương với giá chưa đến 2.000 đồng một kg.
Ngoài ra, hơn một năm đã trôi qua, số tiền bán nghệ cho doanh nghiệp này vẫn chưa được thanh toán.
Hiện tại doanh nghiệp này còn nợ tiền thu mua củ nghệ của người trồng nghệ ở huyện này hơn 1 tỷ đồng.
Khi mà giá của thị trường có sự thay đổi.
Hướng mà không thuận lợi cho doanh nghiệp.
Thì doanh nghiệp, có những doanh nghiệp thì cầm chừng mua hàng hoặc không mua hàng.
Hoặc tìm cách để giảm giá.
Gây ảnh hưởng đến tâm lý cho người sản xuất.
Và cái hiệu quả sản xuất không cao.
Tình trạng này không phải là mới ở Bắc Kạn.
Người trồng rong giềng ở huyện Ba Bể cũng ký hợp đồng bao tiêu củ rong với doanh nghiệp.
Diện tích trồng lên đến hơn 300 hectare.
Doanh nghiệp cam kết mua với giá thấp nhất là 1.400 đồng một kg.
Nhưng đến vụ thu hoạch, đa số người dân chỉ bán được 900 đồng một kg.
Hàng chục hecta rong giềng, người dân phải nhổ bỏ.
Vì đơn vị ký kết không đến thu mua hoặc mua với giá thấp hơn chi phí sản xuất.
Đối với huyện thì còn rất là khó khăn trong việc bao tiêu các cái sản phẩm.
Đặc biệt là đối với các sản phẩm nông sản của bà con.
Mặc dù là hiện nay là cũng có những các cái doanh nghiệp hỗ trợ trong việc bao tiêu sản phẩm.
Nhưng mà cũng chỉ được một số các cái doanh nghiệp.
Thôi còn lại thì cũng là gần như là tự bà con là mang ra thị trường cũng như là tìm đầu ra cho sản phẩm.
Nói chung là nó bấp bênh.
Sau nhiều vụ sản xuất thất bại, người dân bắt đầu tỏ ra hoài nghi.
Dẫn đến diện tích một số cây trồng chủ lực như rong giềng hay cây nghệ đã giảm.
Cho dù đây là nguyên liệu chế biến nên sản phẩm ô cóp có tiếng của tỉnh.
Đây là điều cần sớm được tỉnh Bắc Kạn quan tâm giải quyết.
Tránh tình trạng doanh nghiệp hứa một đằng làm một nẻo.
hại mất lòng tin của nhân dân
Mất lòng tin của nhân dân.